Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo sẽ xử lý nghiêm những người đứng đầu địa phương.
Đơn vị chủ rừng để xảy ra các vụ phá rừng nổi cộm từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 9 tháng 4.
Tại các huyện Di Linh, Đam Rông và thành phố Đà Lạt.
Ubnd tỉnh yêu cầu các huyện Đam Rông, Di Linh và thành phố Đà Lạt điều tra.
Xác minh làm rõ để xử lý nghiêm các vụ vi phạm về quản lý và bảo vệ rừng.
Kiểm điểm xem xét trách nhiệm của các tập thể cá nhân để xảy ra các vụ phá rừng.
Các trường hợp sai phạm thiếu trách nhiệm có thể bị xử lý kỷ luật từ hình thức khiển trách trở lên.
Địa phương cấp xã chủ rừng nào để đối tượng vi phạm canh tác, sử dụng diện tích rừng bị phá hoại.
Thì sẽ phải xử lý ngay trách nhiệm của người đứng đầu.
Công an tỉnh phải khẩn trương điều tra, xử lý các vụ vi phạm quy định về quản lý bảo vệ rừng.
Có tính chất phức tạp, nổi cộm, có yếu tố hình sự để răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.